Nhằm tạo sân chơi bổ ích cho các em nhỏ trong dịp Tết Trung Thu.
Ban quản lý phố cổ Hà Nội vừa tổ chức khai mạc lễ hội Trung thu phố cổ hai nghìn.
Tại đình Kim Ngân, phường Hàng Buồm.
Theo đó, trong thời gian từ nay đến hết ngày 15 tháng 9 năm 2000.
Nhiều chương trình hoạt động văn hóa sẽ được diễn ra tại các điểm di tích của phố cổ.
Như triển lãm bộ ảnh Những người giữ hồn Trung thu của nhiếp ảnh gia Lê Bích.
Giới thiệu các hình ảnh về nghệ thuật rối tế tiêu và biểu diễn múa rối cạn tế tiêu.
Vào ba tối cuối tuần tại đình Kim Ngân, 42, 44 Hàng Bạc.
Trưng bày ảnh giới thiệu Tết Trung thu của Hà Nội đầu thế kỷ 20.
Tại ngôi nhà di sản 87 Mã Mây, phường Hàng Buồm.
Không chỉ tạo không gian vui chơi cho trẻ em nhân dịp Tết Trung thu.
Mà đây còn là một trong những điểm nhấn thu hút khách du lịch.
Trong thời gian triển khai tuyến phố đi bộ vào 3 ngày cuối tuần.